Đến 21 h 30 phút ngày 4 tháng 9, các đơn vị chức năng vẫn đang phong tỏa hoàn toàn một đoạn đường Hoàng Văn Thụ, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Do xảy ra vụ sạt lở đất nghiêm trọng kéo dài hàng trăm mét dọc hành lang tuyến đường này tiếp giáp với dự án chung cư Phú Tải 2.
Theo người dân địa phương, vụ sạt lở đất xảy ra vào khoảng 19 h ngày 4 tháng 9.
Thời điểm này ở thành phố Quy Nhơn xảy ra mưa rông lớn khiến cho một số tuyến đường bị ngập cục bộ.
Tại hiện trường vụ sụt lở kéo dài men theo lề đường Hoàng Văn Thụ hàng trăm mét, sâu từ 3 đến 4 mét.
Dọc tuyến đường, lực lượng chức năng đang giăng dây để bảo vệ hiện trường, không cho người dân lại gần.
Vụ sụt lở đã làm 500 nhà dân ở dọc đường Hoàng Văn Thụ bị mất điện.
Bên cạnh đó nhiều trụ điện, trạm điện dọc hành lang sụt lở.